Theo phương án đã được các sở ban ngành chức năng thống nhất để người lao động trở lại tp hcm làm việc.
Các doanh nghiệp, hợp tác xã phải có kế hoạch làm việc, có văn bản xác nhận hoặc gửi thông báo đến cơ quan chức năng.
Người lao động đã được tiêm vaccine mũi 1 đủ 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Có xác nhận của cơ quan y tế có xét nghiệm âm tính với SARS cov 2 có hiệu lực theo quy định.
Ngoài ra, người lao động phải được Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố nơi cư trú cho phép di chuyển.
Các địa phương là vùng cam, vùng đỏ để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Đối với đường sắt và đường hàng không, tp hcm sẽ thực hiện theo kế hoạch, phương án của Bộ Giao thông Vận tải.
Nhằm đảm bảo yêu cầu an toàn phòng chống dịch COVID-19 và phù hợp nhu cầu của các địa phương nơi đi và nơi đến.
Người lao động đi lại bằng đường bộ sẽ thực hiện theo ba phương thức.
Cụ thể, đơn vị sử dụng lao động tự tổ chức bằng cách gửi phương án đến.
Các cơ quan đầu mối, Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện, Ban quản lý khu chế xuất và công nghiệp thành phố.
Ban quản lý khu công nghệ cao để ra soát tổng hợp, gửi Sở Giao thông Vận tải xem xét triển khai.
Sở Giáo dục Vận tải tp hcm sẽ cấp giấy nhận diện có mã QR cho xe và thông báo kế hoạch vận chuyển đến các tỉnh thành phố.
Xe sẽ trả khách tại bến xe miền Đông, bến xe miền Tây.
Người lao động từ bến xe về nơi cư trú bằng xe taxi đã được Sở Giao thông Vận tải tp hcm cấp phép.
Hoặc là xe trung chuyển đã được các doanh nghiệp đăng ký.
Bên cạnh đó, Ban Quản lý khu chế xuất, khu công nghiệp, Ban Quản lý khu công nghệ cao tp hcm.
Làm đầu mối tổng hợp nhu cầu của các đơn vị đang quản lý để phối hợp với công ty cổ phần xe khách Phương Trang xây dựng kế hoạch vận chuyển.
Khi được chấp thuận triển khai, xe chỉ được trả khách tại địa điểm đã đăng ký trong kế hoạch.
Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải Tp hcm sẽ tổ chức tuyến xe khách cố định đi từ bến xe khách ở các địa phương đến tp hcm.
Tần suất hoạt động của xe khách tối đa 4 chuyến một ngày một tuyến.
Các đơn vị vận tải đảm nhận khai thác trên từng tuyến do Sở Giao thông Vận tải tp hcm thống nhất.
Với Sở Giao thông Vận tải tỉnh, thành phố liên quan cấp giấy nhận diện trước khi thực hiện.
Giá vé sẽ được doanh nghiệp kê khai, niêm yết phù hợp theo quy định.
Trong giai đoạn 1 từ mùng 1 tháng 10 đến 31 tháng 10, tp hcm sẽ triển khai vận chuyển bằng đường bộ theo phương thức 1 và phương thức 2.
Giai đoạn 2 từ ngày 1 tháng 11 trở đi, tp hcm thực hiện cả ba phương thức nêu trên.
Người lao động trở lại tp hcm khi mua vé và khi lên xe phải xuất trình bản chụp giấy đề nghị kèm danh sách người lao động của đơn vị tiếp nhận người lao động.
Bản chính giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19 trong vòng 72 giờ.
Giấy xác nhận đã tiêm vaccine mũi 1 được 14 ngày hoặc giấy xác nhận là người khỏi bệnh covid mười chín.
Từ tháng 7 năm 2021, Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các địa phương đưa khoảng 33.000 người về 34 tỉnh thành an toàn theo nguyện vọng của người dân.
Như vậy, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm trình Ubnd tp Hcm phương án phối hợp đón người lao động, công nhân, chuyên gia trở lại làm việc.
Nhằm từng bước khôi phục các hoạt động kinh tế, đảm bảo an toàn và thực hiện đúng các quy định về phòng.

Trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hồ Chí Minh cho biết, tính đến 18 giờ ngày 22 tháng 9, thành phố ghi nhận 354.193 trường hợp mắc bệnh được Bộ Y tế công bố, đang điều trị cho 40.973 người. Theo ông Phạm Đức Hải, trong ngày 22 tháng 9, có 3.773 bệnh nhân nhập viện, 3.258 bệnh nhân xuất viện, tổng số cộng dồn từ ngày 1 tháng 1 đến nay là 180.211 bệnh nhân, 175 trường hợp tử vong, 13.982 ca cộng dồn.
Cũng theo ông Hải, nếu ngày 19 tháng 9 thành phố có 2.342 bệnh nhân nặng đang thở máy, thì ngày 22 tháng 9 chỉ còn 2.056 bệnh nhân.
Đó là một tín hiệu lạc quan.
Đáng chú ý, từ 18 h ngày 21 tháng 9 đến 18 h ngày 22 tháng 9, thành phố đã lấy 821.990.
mươi chín mẫu xét nghiệm, trong đó 4 861 mẫu đơn và 4 982 mẫu gộp.
Số mẫu làm xét nghiệm nhanh kháng nguyên là 794.397 mẫu.
Từ đầu dịch đến nay, đây là số mẫu xét nghiệm kỷ lục mà tp hcm lấy được trong một ngày.
Thông tin từ công tác xét nghiệm diện rộng, bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc điều hành Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm.
HCDC cho biết thành phố đang có những dấu hiệu tích cực sau ngày xét nghiệm diện rộng đầu tiên.
Tỷ lệ dương tính ở vùng xanh là 0,1%, vùng cận xanh là 0,3%, vùng vàng là 0,3%, vùng cam là 0,5%, vùng đỏ là 0,7.
Về truy vết quản lý F1, bác sĩ Tâm cho biết thành phố vẫn duy trì song ít hơn trước.
F1 hầu như ở cùng nhà với F nên được quản lý song song với F.
Ngoài ra ở vùng xanh số ca nhiễm giảm, việc đi lại thoáng hơn nên khâu truy vết F1 sẽ được tăng cường và cách ly như trước đây.
Hiện F1 được cách ly tập trung là một.
600 người và cách ly tại nhà là 19.500 người.
Thông tin thêm về công tác xét nghiệm cho lực lượng mai táng, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết.
Nhân viên dịch vụ mai táng được xét nghiệm như người bình thường khác.
Nạn nhân tử vong do COVID-19 đã được lực lượng quân đội phụ trách.
Dịch vụ mai táng chủ yếu phụ trách trường hợp tử vong không do covid mười chín.
Các công ty dịch vụ mai táng gắn kết với bệnh viện và có hợp đồng để xử lý thi hài sau khi qua đời.
Các bệnh viện sẽ hỗ trợ các đối tượng này.
Về chăm sóc f tại nhà, theo bà Mai, đây là mô hình của tp hcm được Bộ Y tế đánh giá rất cao.
Hướng đến mục tiêu giảm thấp nhất tỷ lệ tử vong.
Thành phố đã ban hành nhiều chính sách chăm lo cho f tại nhà.
Đặc biệt, chỉ có Thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian sớm nhất và nhanh nhất đồng loạt thành lập 500 trạm y tế lưu động.
Theo dõi F tại nhà với sự hỗ trợ của lực lượng quân y.
Giải thích về thông tin thành phố Thủ Đức ngưng tiêm vaccine covid mười chín cho người dân.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết thành phố Thủ Đức chỉ tạm dừng tiêm vaccine tại các điểm tiêm cố định của 34 phường.
Để tập trung xét nghiệm từ ngày 22 đến 30 tháng 9.
Chủ tịch ubnd 34 phường sẽ tiếp tục giả soát trường hợp người dân trên địa bàn chưa tiêm mũi một.
Và đến thời điểm tiêm mũi 2 vaccine phòng COVID-19 Verocell để mời đến tiêm tại các trạm y tế phường.
Có thể người dân hiểu nhầm, chúng ta không ngưng tiêm vaccine tại thành phố Thủ Đức, bà Mai nhấn mạnh.
Thông tin về tiến độ tiếp nhận giải quyết giấy phép lưu thông cho người lao động, công chức, viên chức, cán bộ.
Người lao động, công nhân viên chức, cán bộ đi làm sau ngày 30 tháng 9.
Thượng tá Huỳnh Quang Tuyến, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị đã tiếp nhận danh sách từ 17 sở ngành với tổng số trên 7.500 người.
Công an thành phố đang cập nhật vào phần mềm quản lý VNeID để kiểm soát lưu thông trên đường.
Để hạn chế thủ tục cấp đổi giấy đi đường và việc lạm dụng.
Giấy thông hành không đúng mục đích, Công an thành phố đề xuất phương án giải quyết cho người lao động.
Công nhân viên chức, cán bộ được phép lưu thông đến trụ sở làm việc theo thời gian.
Từ 6 h 30 đến 8 h và 16 h 30 đến 18 h hàng ngày, lưu thông từ nơi ở đến trụ sở làm việc.
Với các trường hợp ra đường thực hiện nhiệm vụ ngoài khung giờ và tuyến đường.
Thượng tá Huỳnh Quang Tuyến cho biết vẫn sử dụng giấy đi đường đã cấp trường hợp đổi ca.
Bị nhiễm SARS-CoV-2 thì đổi giấy.
Trường hợp đặc biệt thì công an thành.
Phố cấp bổ sung giấy đi đường và xem xét giải quyết từng đơn vị.
Liên quan đến việc tập huấn xét nghiệm cho lực lượng shipper.
Ông Từ Lương, Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm cho biết.
Đã tạo tài khoản cho 33 trên 34 doanh nghiệp quản lý shipper.
Tạo kênh liên lạc giữa các cơ sở và tổ kỹ thuật.
Đảm bảo vận hành trơn tru việc khai báo kết quả xét nghiệm.
Đến nay, 19 trên 33 doanh nghiệp, hơn 60% đã thực hiện đầy đủ khai báo điện tử, cập nhật kết quả.